Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV số 169 Ngũ Hành Sơn, quận Ngũ Hành Sơn khiến một bảo vệ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can đối với Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, trú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Chí, 22 tuổi, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi cướp tài sản và giết người.
Trưa ngày 22 tháng 11, hai đối tượng Cường và Trí đến chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn dùng súng và dao chuẩn bị từ trước uy hiếp nhân viên lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện, chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng truy xét và bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội.
Do nợ nần nhiều, không có khả năng chi trả nên nảy sinh ý định cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Dùng tiền đặt mua hung khí trên mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội.